Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn doanh nghiệp của Singapore.
Trong buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ chính phủ sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Và mong muốn doanh nghiệp Singapore làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cảm ơn Liên đoàn Doanh nghiệp Singapore và Cơ quan Phát triển Doanh nghiệp Singapore.
Đã góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế song phương đi vào thực chất, mở rộng về quy mô.
Chính phủ Việt Nam đánh giá cao các hoạt động đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp Singapore tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam luôn nỗ lực giữ vững ổn định về kinh tế vĩ mô và chính trị xã hội.
Thể chế luật pháp ngày càng minh bạch, phù hợp thông lệ và cam kết quốc tế.
Tạo môi trường cho doanh nghiệp yên tâm hoạt động lâu dài, phát triển thuận lợi.
Chính phủ Việt Nam cam kết mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Singapore làm ăn thành công tại Việt Nam.
Sẵn sàng lắng nghe ý kiến đóng góp của các doanh nghiệp Singapore.
Mong muốn các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Singapore, đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Đại diện cho đoàn doanh nghiệp Singapore, Chủ tịch Liên đoàn Doanh nghiệp Singapore Theo Seong Sung.
Nêu rõ những năm gần đây, mặc dù thế giới có nhiều biến động về kinh tế.
Nhưng Việt Nam vẫn giữ được mức tăng trưởng ổn định.
Phía Singapore sẽ tiếp tục đóng góp vào sự tăng trưởng này.
Làm gắn bó hơn mối quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Đại diện lãnh đạo ESG bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ, hợp tác của chính phủ.
Các bộ ngành Việt Nam, bày tỏ Singapore mong muốn.
Đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực phát triển đô thị thông minh.
Cách mạng công nghiệp 4.0, đổi mới sáng tạo.